Liên quan đến sự cố chạy thận làm 8 người tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào ngày 22 tháng 6.
Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt đối với ba bị can để tạm giam điều tra làm rõ vụ việc.
Ba bị can bị bắt tạm giam là Bùi Mạnh Quốc sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý nước Trâm Anh.
Trần Văn Sơn, sinh năm 1990, cán bộ phòng vật tư, trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hoàng Công Lương, sinh năm 1986, bác sĩ khoa hồi sức tích cực, đơn nguyên thận nhân tạo, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ngày 29 tháng 5 năm 2017, xảy ra sự cố y khoa tại khoa điều trị tích cực đơn nguyên thận nhân tạo thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Làm 18 bệnh nhân bị hôn mê, 8 nạn nhân đã tử vong.
Công an tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh theo quy định của pháp luật.